Vụ cháy tại khu vực Đê La Thành vào khoảng 17 h 30 chiều hôm qua đã khiến nhiều ngôi nhà tại khu vực này cháy rụi.
Trong sáng nay ngày 18 tháng 9, các lực lượng chức năng sẽ tiến hành khám nghiệm hiện trường, thống kê mức độ thiệt hại và xác định nguyên nhân của vụ hỏa hoạn.
Trước đó, vào khoảng 17 h 30 phút ngày 17 tháng 9, đã xảy ra một vụ cháy rất lớn trên đường Đê La Thành, Hà Nội, đoạn gần Bệnh viện Nhi Trung ương.
Đám cháy đã thiêu dụi hơn 10 ngôi nhà và đến khoảng gần 22 giờ cùng ngày, đám cháy mới được dập tắt.
Theo điều tra ban đầu, đám cháy bắt nguồn từ một khu nhà trọ, sau đó lan ra hàng chục ngôi nhà khác kèm theo nhiều tiếng nổ lớn.
Rất may cho đến thời điểm hiện tại chưa có thiệt hại nào về người.
Tuy nhiên, đám cháy đã gây ra thiệt hại rất lớn về tài sản, thiêu dụi khoảng 10 căn nhà, làm đảo lộn hoàn toàn cuộc sống của các hộ dân.
Đặc biệt, vụ cháy đã khiến toàn bộ khu vực ngã tư Nguyễn Chí Thanh, Đê La Thành bị cắt điện.
Được biết, 9 giờ sáng nay, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, thống kê cụ thể mức độ thiệt hại cũng như nguyên nhân của vụ cháy.